Trước hiện tượng dù thời tiết chưa vào đông nhưng khu vực miền núi như Sapa, Sinh Hồ.
Nhiệt độ xuống dưới 15 độ C mà nhiều người cho là bất thường.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện đã vào tiết thu phân.
Nên việc xuất hiện rét ở khu vực miền núi cao cũng là theo quy luật, không có gì bất thường.
Những ngày qua do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên nhiệt độ khu vực miền Bắc đã giảm đáng kể.
Nhất là về đêm và sáng sớm, đặc biệt là ở khu vực miền núi.
Tại khu vực Đông Bằng Bắc Bộ như thủ đô Hà Nội, nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng xuống mức 20 đến 22 độ C.
Người dân cảm thấy rõ cảm giác se lạnh.
Mùa đông năm nay, nhiệt độ tại khu vực miền Bắc có thể sẽ ấm hơn năm ngoái.
Tuy nhiên, đây chỉ mới là dự báo dài hạn, sai số có xác suất khá cao.